Những thông tin truy nã tội phạm sau đây sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một hộ khẩu thường chú tại thôn hùng chiến
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến, xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về hai tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên cánh mũi trái.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ công an